Kinh doanh đa cấp.
Kiếm tiền trên người già. Ai mà chẳng có tiền, mẹ buồn cười đấy. Mình bảo mẹ chưa cướp được tiền mày ạ.
Những chiêu trò biến tướng.
Từ thành thị tới nông thôn.
Đây là u dậu, cách mà những nhân viên tổ chức ở hội.

Nhà u rộng, không khá giả.
Nhưng U đã mua nhiều triệu tiền hàng.
Từ nước thần dược.
Thuốc chữa bách bệnh.
Hắc sâm cho đến sóng điện tử.
Từ khi biết tới hội thảo.
U Dậu không bỏ buổi nào.
Và buổi nào cú cũng được chèo kéo rất nhiệt tình.
Hôm nay thì nó đến lúc bán thì nó cứ bảo tôi là U mua, bảo làm gì có tiền mà mua, thôi U cứ mua đi, vì U quan tâm đến thẻ. Thế là nó cứ lôi ở cổ tôi ra cái con hương ấy, thế lôi thì tôi bảo đấy mày cứ cầm đi. Thế chiều con Hồng nó bảo tôi là.
nó cứ bảo tôi là ưu mua

thôi ưu cứ mua đi

Chưa.

Còn đâu thẻ mày cứ giữ đấy.
Tao cũng chả cần thẻ.

Cậu biết đến hội thảo từ bà Dung.
Người tập thể dục buổi sáng.
Bà Dung cũng đã mua khá nhiều mặt hàng từ hội thảo.
Một bộ sản phẩm xương khớp.
Là 7 triệu tư.
Hai cái lọ này.
Thế cộng thêm coi nhà 650 cái lọ hắc sâm.
Thì được coi nhà hai cái lọ hắc sâm đấy.
Thì là tiêu chuẩn là đóng thuế.
Thì mới lăm chăng coi.
Được 3 lạng coi nha.
Và được một cái gói.
Cái này gọi là.
Là phải đóng thuế 200.000.
Và một có lọ.
Đấy, những thương hiệu.
Phải đóng thuế là 200.000.
Như đã thông tin nhiều lần ở các tập trước.
Những hội thảo sức khỏe.
Thực chất là hình thức bán hàng đa cấp trá hình.
Hướng tới đối tượng chính là những người già.
Đây là những người có nhiều thời gian.
Người già ở thành phố đều có các khoản tiền tiết kiệm của riêng mình.
Và cuối cùng.
Trong xã hội hiện đại.
Người già chính là những người cô đơn.
và cần sự quan tâm nhất.
Trong lớp học dành cho nhân viên hội thảo.
Mà phải trải qua nhiều vòng tuyển lựa.
Chúng tôi mới có cơ hội tham gia.
Những chiêu trò và mánh khóe để móc túi của người già.
Được người đi trước truyền đạt.
Giống như sổ tay kinh doanh lưu hành nội bộ.
Đừng có mà nương tay với cả các bạn ai kể.
Các bạn mua nhiều và bây giờ các bạn thử.
Đi, các bạn không mua thì các bạn không có tiền, đúng không?
không có tiền doanh thu

Các bà ấy.
Sao không có tiền thì các bà cũng có sâm các bà uống.
Rồi. Đừng có lo lắng, đừng có gọi là sợ.
Hay là kiểu như là mình làm như này là quá đáng.
các bà ái không có tiền thì cứ chết đấu

Mình cứ tư vấn chả có thằng nào nó không có tiền cả. Mình cứ Đến mình bây giờ mình vẫn có tiền chứ chẳng nói là.

Khánh Huyền là một trong những nhân viên hội thảo.
Có thu nhập rất khá.
Bí quyết bán hàng của cô này.
Là kết hợp giữa lời nói và hành động.
Theo chia sẻ của Khánh Huyền.
Thì đối với người già.
Chỉ cần hành động.
Cứng rắn là có thể ăn được bất kỳ ai.
Thực tế là những nhân viên có nhiệm vụ rút hầu bao của các cụ già.
Cũng chịu không ít sức ép.
Nếu không bán được hàng.
Họ gần như không có thu nhập.
Nếu bán được nhiều.
Thì thu nhập.
Có thể lên tới cả trăm triệu đồng một tháng.
Hầu hết những bạn trẻ.
Tồn tại được từ hội thảo này.
Đến hội thảo khác.
Đều là những người.
Tâm rất lạnh.
Và không ngại đạp lên các quy tắc ứng xử thông thường.
Trở lại với Phương.
Người đang đảm nhận vai trò phát triển mạng lưới ở phía Bắc.
Ở thời điểm hiện tại.
Ở buổi gặp mặt đầu tiên.
Chúng tôi ở Sóc Sơn.
Nơi Phương đang sinh sống.
Cô hướng dẫn cách làm hiệu quả nhất.
Là bắt đầu.
Từ chính những người trong gia đình mình.
Vì sao Phương lại dễ dàng lôi kéo người thân?
và làng xóm tham gia như vậy.
Cách đơn giản và hiệu quả nhất.
Là đánh vào khao khát cháy bỏng của mỗi người.
Không chân lấm tay bùn.
Không thức khuya dậy sớm.
Không bán lưng cho đất.
Bán mặt cho.
không bắn mặt cho rời
Cần mời người mua sản phẩm.
Tiền sẽ tự nguyện vào túi.
Nếu so với cách bán hàng.
Ở hội thảo sức khỏe trên đây.
Thì cách làm này khá dễ dàng.
Ôn hòa và chẳng mất thời gian đào tạo.
Thầy hướng dẫn.